Ubnd tp Hcm đã giao Sở Quy hoạch Kiến trúc đề xuất thêm phương án trồng cây xanh.
Tại khu vực công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh, bảo đảm tính trang nghiêm của khu vực tượng đài.
Tổ chức phun nước liên tục tại khu vực đài phun nước giao lộ Nguyễn Huệ, Lê Lợi.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng chấp thuận ý tưởng chiếu sáng, tăng tỷ lệ mảng xanh tạo bóng mát.
Tăng tính đa dạng thảm cây bụi, trồng các loại hoa theo mùa, không chấp thuận tổ chức ẩm thực.
Trên phố đi bộ mà bố trí hợp lý tại khu vực phía trước các nhà hàng, khách sạn hiện hữu.
Ngoài ra, Sở Văn hóa Thể thao cần chấn chỉnh việc lắp đặt các bản hiệu, bản quảng cáo tiếng nước ngoài.
Lấn át tiếng Việt tại khu vực trung tâm thành phố, không bố trí các cổng chào lễ hội các dịp lễ Tết.
Tại trục đường Nguyễn Huệ, vận động người dân doanh nghiệp trang trí các mảng xanh chậu hoa.
Tại ban công các căn hộ, tòa nhà dọc trục đường Nguyễn Huệ vào dịp Tết Nguyên đán.
Để tăng thêm mỹ quan đô thị cho khu vực này.